Ngày 7 tháng 7, lần đầu tiên Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức triển khai cấp thẻ căn cước công dân ngay tại nhà cho các tín đồ Hồi giáo.
Đợt này, Công an thành phố làm thủ tục cấp thẻ cho 73 tín đồ Hồi giáo đang cư ngụ tại phường 1, quận 8.
Đây là những tín đồ phụ nữ phải mang khăn trùm đầu khi đi ra ngoài và người già yếu thường gặp nhiều khó khăn mỗi khi đến các cơ quan chức năng để làm thẻ căn cước công dân.
Bộ phận chức năng thuộc Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Phòng An ninh đối nội cùng Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ người dân hoàn tất nhanh chóng các bước thủ tục theo quy định.
Khu vực phường 1 quận 8 hiện có hơn 2.000 tín đồ Hồi giáo sinh sống, làm việc.
Ngoài cấp thẻ căn cước công dân, dịp này người dân còn được hướng dẫn hỗ trợ giải quyết nhanh các thủ tục hành chính khác.